Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, năm 2018 là năm thứ năm liên tiếp số lượng lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài vượt ngưỡng 100.000 lao động một năm, đạt hơn 142.800 lao động.
Số tiền mà người lao động đi làm việc ở nước ngoài gửi về trong năm 2018 là hơn 3 tỷ đô la Mỹ.
Theo đó, một năm qua, đưa được gần 143.000 người đi làm việc ở nước ngoài là kết quả rất lớn, nhưng quan trọng hơn là chất lượng việc làm, chất lượng lao động và chất lượng thị trường của nước ta có chuyển động.
Trong đó Nhật Bản vươn lên là thị trường tiếp nhận nhiều lao động nhất với trên 67.000 người, Đài Loan tiếp nhận khoảng 65.000 lao động. Thị trường Hàn Quốc đứng thứ ba tiếp nhận khoảng 6.000 lao động Việt Nam trong năm vừa qua.
Tiếp đến là các thị trường Ả Rập Xê Út.
Rumani, Malaysia và Kuwait. Với số lượng như vậy thì riêng về tiền mà.
Lao động chuyển về bằng con đường chính thức đã trên 3 tỷ đô la Mỹ, đóng góp rất lớn cho tình hình kinh tế xã hội đất nước, nhất là việc xây dựng nông thôn mới, giải quyết công ăn việc làm và giảm nghèo.